Đến giờ nó phải đi với tao rồi.
Mày là thằng nào?
Tôi vẫn chưa biết ông.
Không cần thiết.
Chỉ cần bạn tôi biết ông là đủ rồi.
Ông được ra rồi à?
Dạ.
Yên tâm đi.
Nó không còn thở để đòi ông đâu.
mày thịt nó rồi à

Được.
Tao không thích dính vào chuyện giết chóc.
Không dính cũng phải dính.
Đúng như thỏa thuận.
Tôi cho ông nửa phút suy nghĩ.
Trước khi tôi cho trôi nát bét.
nó có hoạt động gì đâu
nên nó có một cái bụi vật
Tao mua.
nó có một hạt bụi
nó có một cái mắt
nó có những cái vật

nó có bụi
Giá.
Chính vì trường.
Giết Cửu.
Hắn phải chết.
Nhưng... Sao?
Nói đi.
nó có thể biết
nó có thể tìm thấy mình
nó sẽ bắt ra
Ạ.